Tại tỉnh Hưng Yên, Ban chỉ đạo Trung ương về thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở tổ chức hội nghị đánh giá kết quả kiểm tra và trao đổi kinh nghiệm về xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở các tỉnh thuộc cụm đồng bằng sông Hồng.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương về thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở, chủ trì hội nghị.
Năm 2016, việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở đã tạo bước chuyển biến mạnh mẽ. Cấp ủy chính quyền đã đổi mới phong cách làm việc theo hướng gần dân, sát dân hơn.
Tuy nhiên, việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở tại một số địa phương đơn vị chưa sâu rộng, chưa tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ trong cán bộ, nhân dân, vẫn còn có nơi chưa thực chất, biểu hiện hình thức.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai yêu cầu các địa phương tiếp tục tuyên truyền quán triệt, triển khai, thể chế hóa các chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Để thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở, phát huy vai trò chủ động tích cực của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội, nâng cao chất lượng hoạt động của Ban Thanh tra nhân dân.
Ban giám sát đầu tư của cộng đồng, tiếp tục mở rộng dân chủ, tập trung đẩy mạnh thực hiện quy chế dân chủ trong các doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp ngoài nhà nước, quan tâm thành lập các tổ chức đảng, các đoàn thể trong doanh nghiệp.